Ubnd tp Hcm vừa ban hành mức giá tối đa dịch vụ sử dụng đường bộ tại trạm thu phí BOT An Sương An Lạc.
Có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Cụ thể xe dưới 12 chỗ ngồi, xe tải dưới 2 tấn và các loại xe buýt vận tải khách công cộng.
Mức giá tối đa là 15 đồng một lượt, 450 đồng một tháng.
Xe từ 12 đến 30 ghế ngồi, xe tải từ 2 tấn đến dưới 4 tấn là 20 đồng một lượt, 600 đồng một tháng.
Xe từ 31 ghế ngồi trở lên, xe tải từ 4 tấn đến dưới 10 tấn là 40.000 đồng một lượt, 1.200.000 đồng một tháng.
Đối với xe tải từ 10 tấn đến dưới 18 tấn và xe chở hàng bằng container 20 feet.
Mức giá tối đa là 50.000 đồng một lượt, 1.500.000 đồng một tháng.
Còn xe tải từ 18 tấn trở lên và xe chở hàng bằng container 40 feet là 80.000 đồng một lượt, 2.400.000 đồng một tháng.